Thưa quý vị và các bạn, tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2021 diễn ra vào sáng ngày 6 tháng 9.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt các quy định về giãn cách, cách ly.
Ai ở đâu ở đó tại các địa phương đang áp dụng giãn cách xã hội.
Thông tin chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Thủ tướng nêu 5 nhiệm vụ các xã, phường phải thực hiện bằng được.
Ngày 6 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2021.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng cho biết trong 4 tháng vừa qua, dịch bệnh COVID-19 bùng phát lần thứ tư.
Đã ảnh hưởng tới tình hình kinh tế xã hội 8 tháng, ảnh hưởng nặng nề tới sức khỏe nhân dân, gây thiệt hại về con người, sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nhấn mạnh tình hình tháng 8 cơ bản ổn định, tiếp tục duy trì các nền tảng kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Các nhiệm vụ về văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại tăng lên, phức tạp hơn.
Nhưng các lĩnh vực này vẫn được giữ vững, đạt kết quả tích cực, đặc biệt ngoại giao vaccine được đẩy mạnh.
Thủ tướng biểu dương các lực lượng tuyến đầu, đội ngũ tình nguyện viên cùng các địa phương, nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Đã nỗ lực cùng cả hệ thống chính trị đạt được kết quả nêu trên.
Theo Thủ tướng, tại nhiều địa phương, đặc biệt là 23 địa phương đang thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách.
Ưu tiên hàng đầu cho phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh, thành phố còn lại cũng tùy từng lúc, từng nơi để ưu tiên phù hợp cho chống dịch hoặc là phát triển kinh tế.
Người đứng đầu chính phủ nêu rõ, vừa qua Việt Nam đã chuyển hướng trong công tác phòng chống dịch.
Từ tập trung sang kết hợp hài hòa giữa tập trung và phân cấp.
Theo đó, lãnh đạo chỉ đạo tập trung, thống nhất, chuyên sâu, còn tổ chức thực hiện vừa tập trung vừa phân cấp.
Nhất là chú trọng phân cấp tới xã, phường, thị trấn.
Lãnh đạo chính phủ cũng lưu ý các địa phương, nhất là các xã, phường, thị trấn.
Đang thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội phải thực hiện bằng được năm nhiệm vụ.
Thực hiện nghiêm ngặt các quy định về giãn cách, cách ly, ai ở đâu ở đó.
Bảo đảm an sinh xã hội, không để người dân thiếu ăn, thiếu mặc.
Bảo đảm mọi người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm, từ xa, ngay tại xã, phường, thị trấn.
Khi người dân có yêu cầu phải đáp ứng kịp thời, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, an dân trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động để dân biết, dân hiểu, dân tin, dân theo và dân làm.
Cùng với hệ thống chính trị tham gia phòng chống dịch tích cực, hiệu quả.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thủ tướng giao Bộ Tài chính tổng hợp các đề xuất của địa phương.
Về kinh tế phòng chống dịch để giải quyết. Phó Thủ tướng Lê Minh Khái thúc đẩy việc này.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trên cơ sở các kiến nghị của các địa phương có chính sách cho lực lượng tuyến đầu.
Đề cập đến vấn đề lưu thông hàng hóa, di chuyển con người, Thủ tướng cho rằng phải có chỉ đạo thống nhất.
Thủ tướng giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải tham mưu phối hợp với các lực lượng khác.
Và giao Phó Thủ tướng Lê Văn Thành trực tiếp chỉ đạo công tác này.
Thủ tướng Phạm Minh Chính giao Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam phụ trách việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Tiếp thu ý kiến nhân dân, các nhà khoa học, sơ kết, tổng kết thực tiễn, tiếp tục điều chỉnh, bổ sung cho phù hợp tình hình.
Nghiên cứu việc thích ứng an toàn với dịch bệnh trong điều kiện mới.
Phó Thủ tướng Phạm Minh Chính phụ trách việc thúc đẩy ngoại giao vaccine, thuốc và vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch.
Người đứng đầu chính phủ yêu cầu phải nhanh chóng kiểm soát tình hình để thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội.
Đồng thời giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì xây dựng kế hoạch kịch bản để phục hồi và thúc đẩy kinh tế trong điều kiện mới.
Cấp giấy đi đường cho doanh nghiệp cá nhân đúng quy định, nhanh, gọn.
Trao đổi về việc thực hiện cấp giấy đi đường và kiểm tra, kiểm soát theo phân vùng chống dịch từ ngày 6 tháng 9.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết, Thường trực Thành ủy đã giao cho Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo công an thành phố hướng dẫn tổ chức cấp giấy đi đường cho tổ chức doanh nghiệp và cá nhân đúng quy định.
Nhanh, gọn, thuận tiện, bảo đảm thực hiện giãn cách triệt để trong vùng đỏ.
Theo Bí thư Hà Nội, việc thực hiện phân ba vùng ở thủ đô từ ngày 6 tháng 9 căn cứ vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Và xuất phát từ yêu cầu phòng chống dịch bệnh covid mười chín ở mức cao hơn.
Đồng thời khôi phục sản xuất kinh doanh ở những vùng sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, nông nghiệp để cung ứng hàng hóa thiết yếu cho vùng đỏ.
Trong đó tại vùng 1, vùng có nguy cơ rất cao phải tiếp tục thực hiện giãn cách triệt để theo chỉ thị số 16.
Nhiệm vụ trọng tâm là phải hạn chế lượng người ra đường, tránh lây lan dịch bệnh.
Trong những ngày vừa qua, số ca f mới được phát hiện ở vùng 1 đã giảm dần, nhưng vẫn còn nguy cơ lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Căn cứ vào tình hình thực tiễn và chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính, Hà Nội đã giao công an thành phố tham mưu phương án cấp giấy ra đường cho tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân đúng quy định.
Áp dụng công nghệ thông tin, bảo đảm nhanh gọn, thuận tiện, lập các chốt kiểm soát, tổ chức kiểm tra lưu động trên các tuyến đường theo hướng siết chặt hơn.
Nhằm hạn chế lượng người ra đường, thực hiện giãn cách triệt để ở vùng đỏ.
Trước mắt trong 2 ngày đầu, các lực lượng chủ yếu kiểm tra để tuyên truyền các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân tự giác chấp hành.
Đồng thời giả soát đánh giá cần thiết điều chỉnh vị trí bố trí các chốt, tổ chức lại phân làn, phân luồng giao thông.
Bí thư Hà Nội kêu gọi các tổ chức doanh nghiệp chủ động tổ chức lại hoạt động, tăng cường làm việc trực tuyến.
Giảm bớt nhân công làm việc trực tiếp để chung tay với thành phố chống dịch.
Ông Đinh Tiến Dũng đồng thời kêu gọi người dân Hà Nội chia sẻ, ủng hộ các biện pháp của thành phố.
Để quyết tâm khống chế dịch bệnh, sớm đưa cuộc sống về trạng thái bình thường mới.
Bởi mọi chủ trương, chính sách nếu không có sự ủng hộ, đồng lòng của người dân thì không thể thực hiện thành công.
Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng cũng cho biết thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là tiêm vaccine và xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Tính đến 18 h ngày 4 tháng 9, tổng số liều vaccine covid mười chín Hà Nội được phân bổ theo quyết định của Bộ Y tế là hơn 2,9 triệu liều.
Nhưng thực tế Sở Y tế mới tiếp nhận là hơn 2,4 triệu liều.
Nhờ chủ động chuẩn bị phương án, kịch bản, thành phố đã bảo đảm các dây chuyển tiêm với công suất lên tới 200.000 mũi tiêm một ngày.
Tiếp nhận vaccine đến đâu, Hà Nội đã tổ chức tiêm hết ngay đến đó.
Đến nay, toàn thành phố đã tiêm được hơn 2,2 triệu liều, đạt 26,65% dân số.
Công suất tiêm đạt khoảng 150 mũi một ngày.
Thường trực Thành ủy đã yêu cầu Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố tiếp tục chỉ đạo ngành y tế.
Giả soát, kiểm tra, bảo đảm năng lực tiêm vaccine trên toàn thành phố, chỉ đạo các địa phương sẵn sàng tổ chức tiêm vaccine.
Bảo đảm hiệu quả, an toàn và nhanh chóng ngay khi tiếp nhận số lượng vaccine được phân bổ trong thời gian tới.
Chuẩn bị sẵn kịch bản nâng cao thêm công suất tiêm để chuẩn bị cho kế hoạch tiêm trong quý 4, khi lượng lớn vaccine có thể được phân bổ, ông Đinh Tiến Dũng cho biết. Cũng theo Bí thư Hà Nội, Thường trực Thành ủy đã giao Ban Cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố tập trung chỉ đạo ngành y tế tăng cường xét nghiệm, tận dụng tối đa.
ông đình tiên dũng cho biết
Ba ngày một lần. Tại các khu vực có nguy cơ cao, vùng cam, với tần suất từ 5 đến 7 ngày một lần. Xét nghiệm sàng lọc những trường hợp ho, sốt cộng đồng, tiếp tục ưu tiên xét nghiệm theo hộ gia đình tại các vùng xanh để giữ chắc và không ngừng mở rộng. Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng một lần nữa nhấn mạnh, trong khi tỷ lệ tiêm vaccine ở thủ đô còn thấp.
Buộc phải thực hiện chặt chẽ các biện pháp khoanh vùng, cách ly, bảo đảm thực hiện giãn cách xã hội ở nơi có nguy cơ cao.
Để bảo vệ an toàn tính mạng của người dân, không để dịch bùng phát mạnh dẫn tới mất kiểm soát.
Lãnh đạo thành ủy cho biết thêm, để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch, sớm kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Thì ngoài nỗ lực của cả hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở, sự đồng lòng chung tay góp sức của nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã vừa kiến nghị với Chính phủ, Bộ Y tế một số nội dung.
Trong đó, thành phố kiến nghị chính phủ xem xét giao quyền chủ động cho các địa phương.
Trong việc quyết định thời gian cách ly đối với F1 để bảo đảm an toàn phòng chống dịch cho cộng đồng.
Đáng chú ý, Hà Nội kiến nghị Bộ Y tế bổ sung phân bổ vaccine để đến ngày 15 tháng 9.
Thành phố đạt tỷ lệ cao đối tượng trong độ tuổi được tiêm chủng.
Thường xuyên cập nhật bổ sung cơ số thuốc, phác đồ điều trị, nhất là các thuốc mới, đặc hiệu.
Để đem lại hiệu quả điều trị cho bệnh nhân covid mười chín, giảm tỷ lệ tử vong.
Thành phố cũng đề nghị bộ hướng dẫn cụ thể đối với những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì được phép đi lại, tham gia các hoạt động lao động sản xuất, tham gia công tác phòng chống dịch như thế nào?
Đây là vấn đề đang được dư luận nhân dân trên địa bàn thành phố quan tâm, đề nghị sớm có quy định cụ thể. Thưa quý vị và các bạn, trước những tình hình diễn biến phức tạp của